Tạt đầu, chèn ép, phóng nhanh vượt ẩu, cướp khách, đi sai giờ là tình trạng xảy ra nhiều tại các tuyến xe khách liên tỉnh.
Nhiều trường hợp các xe khách chèn ép bắt nhau chạy kiểu rùa bò, làm cản trở giao thông, lái xe, phụ xe đánh nhau, gây hoang mang cho hành khách, gây mất an ninh trật tự xã hội.
Vấn đề này nhiều lần đã bị lên án, thế nhưng đến nay vẫn tiếp diễn.
Hình ảnh này đã được người dân ghi lại khi đang di chuyển trên xe khách tuyến Ý Yên, Hà Nội vài tháng trước.
Không hiểu lý do gì, chiếc xe dán biển nhà xe Duy Trung vượt lên đi cùng chiều, chèn ép xe ở dưới bắt chạy theo kiểu rùa bò trên đường.
Điều đáng nói, tại thời điểm ghi hình, nhà xe Duy Trung chạy sai luồng tuyến, thậm chí còn dọa dẫm hành hung lái xe Hà Trang.
Và hệ quả là những vụ ẩu đả thường xuyên xảy ra như thế này.
Từ năm 27 là rất nhiều lần rồi, nhà xe này là tạt đầu gây gổ đánh lái phụ xe.
Có lần thì mấy lần, ba lần là đưa về công an huyện rồi nhưng mà không công an huyện không giải quyết.
Rất nhiều anh em đi xe là đã phải nghỉ, không dám đi nữa vì sợ nó đánh.
Coi thường pháp luật lên đến đỉnh điểm khi nhà xe Duy Trung cầm dao truy đuổi tài xế xe khác ngay tại sân công an huyện Ý Yên.
Mặc cho lực lượng công an đều có mặt lúc đó.
Những mâu thuẫn trên chỉ là một trong rất nhiều vụ việc chèn ép cạnh tranh không lành mạnh giữa các đơn vị vận tải liên tỉnh.
Kịch bản chung từ vụ việc trên đó là đều sử dụng các đối tượng manh động đầu gấu để uy hiếp nhau.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mà khiến cho nhiều doanh nghiệp rơi vào cảnh lao đao vì lo sợ ảnh hưởng đến tính mạng.
Anh em đi làm trên cái tuyến vào cái giờ đấy.
Và cái gần cái nốt xe đấy là anh em là không ai muốn đi cả.
Vì người ta rất là sợ tâm lý, vì rất nhiều người coi như là bị đánh, là chủ xe là lên tận xe đánh rồi.
Và rút chìa khóa cầm mang về.
Các cơ quan là cũng có xử lý, nhưng báo cáo các anh là cứ xử lý.
Hôm nay vào xử lý, ngày mai lại vẫn cứ thế.
Mà đến hiện tại đến bây giờ, đến giờ phút này là vẫn cứ diễn như thế.
Mà cho nên là đơn vị chúng tôi là lâm vào những cái tình cảnh là rất là khó khăn.
Về thu nhập.
Theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam, hiện nay Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai Nghị định số 10 thay thế Nghị định 86 trước đây.
Trong đó, đặc biệt nhấn mạnh vào vai trò của doanh nghiệp hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Sẽ xử lý nghiêm trường hợp gây mất trật tự an toàn giao thông và mất an ninh trật tự trong lĩnh vực vận tải ô tô.
Ra ngoài đường thì là chạy đua với nhau để tranh giành khách trên đường thì nó cũng tiềm ẩn cái nguy cơ gây tai nạn.
Các cái cơ quan quản lý nhà nước người ta sẽ phải hoàn thiện cái chế tài để mà điều chỉnh đối với những cái hành vi vi phạm.
Thông qua đó để là xử lý cái hoạt động vận tải, xử lý những cái hành vi vi phạm trong cái hoạt động vận tải một cách nó triệt để và nó kịp thời nhất.
Thời gian tới, khi dịch COVID-19 được khống chế thì hoạt động vận tải sẽ hoạt động trở lại.
Chính vì thế, việc tạo lập môi trường kinh doanh vận tải minh bạch, công bằng, thuận lợi.
Tạo điều kiện cho các đơn vị kinh doanh hoạt động ổn định, phát triển.
Là điều cấp thiết hiện nay.